Đoàn công tác số 3 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã có buổi làm việc với tỉnh ủy Tây Ninh.
Về công tác phát hiện, kiểm tra, giám sát, xử lý các vụ tham nhũng sai phạm kinh tế.
Thời gian qua, Tỉnh ủy Tây Ninh đã đưa nội dung phòng chống tham nhũng vào công tác phát hiện.
Xử lý các vụ án tham nhũng kinh tế vào chương trình kiểm tra, giám sát hàng năm.
Từ năm 2011 đến nay, các cấp ủy tổ chức đảng ở Tây Ninh đã phát hiện và đề nghị thu hồi gần 900 triệu đồng.
Kỷ luật 12 đảng viên tham nhũng sai phạm về kinh tế.
Ngoài ra, qua kiểm toán, giải quyết khiếu nại, tố cáo, điều tra, truy tố xét xử và thi hành án.
Các đơn vị cũng thu hồi số tài sản hơn 236 tỷ đồng.
Phát biểu tại buổi làm việc, trưởng Ban Nội chính Trung ương Phan Đình Trạc đánh giá.
Tây Ninh đã triển khai tốt công tác kiểm tra, giám sát quá trình xử lý các vụ án tham nhũng.
Kinh tế nghiêm trọng, phức tạp, dư luận quan tâm và chỉ ra nguyên nhân của những vướng mắc.
Để thực hiện công tác kiểm tra, giám sát tốt hơn trong thời gian tới.
Đoàn công tác sẽ tiếp tục làm việc với một số sở, ngành của tỉnh đến ngày 5 tháng 10.